Cho biết kim ngạch thương mại hai chiều giữa năm ngoái đạt trên 10 tỷ đô la Mỹ, Thủ tướng tin tưởng nếu thực hiện kết nối tốt hơn nữa hai nền kinh tế thì con số này có thể tăng lên gấp đôi.
Thủ tướng cũng nhất trí việc xây dựng kế hoạch hành động nhằm làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược cũng như chuẩn bị các hoạt động kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước vào năm 2000.
Đại sứ Cộng hòa Liên bang Đức Christian Berger mong muốn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ xem xét và cho ý kiến về thúc đẩy thành lập phòng thương mại công nghiệp.
Chung giữa hai nước, qua đó tạo điều kiện để doanh nghiệp hai nước tăng cường hợp tác trong thời gian tới.